Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố một nhóm đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với số tiền giao dịch mỗi ngày trên 50 triệu đồng.
Nhóm đối tượng này gồm Bùi Thị Kiên Trinh và Nguyễn Thị Mỹ Hà đều trú tại xã Ia Ba, huyện Buôn Đôn.
Hai đối tượng này đã thỏa thuận nhận ghi lô đề thắng thua bằng tiền với các con bạc, sau đó sẽ sử dụng điện thoại nhắn tin chuyển số đề cho nhau.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài rồi tính toán thắng thua với các con bạc để thu lời bất chính.
Qua điều tra thì đường dây này hoạt động ghi lô đề giao dịch trung bình hơn 50 triệu đồng mỗi ngày.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phạm Hồng Thái, sinh năm 1998.
Trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương về tội cướp giật tài sản.
Do bản thân không có việc làm ổn định.
Nợ tiền của nhiều người, Thái đã nảy sinh ý định vào các cửa hàng mua bán điện thoại di động để chiếm đoạt tài sản.
Quá trình giả vờ mua hàng, lợi dụng lúc chủ cửa hàng không cảnh giác, Thái đã cầm hai chiếc điện thoại iPhone trị giá gần 49 triệu đồng rồi ra xe chạy thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, sinh năm 1992, về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh, sinh năm 1990, là chồng của Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook.
Hiện một clip có độ dài gần 4 phút về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục được cộng đồng mạng chia sẻ gây bức xúc dư luận.
Ngay khi tiếp nhận nguồn tin này, công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo đến cơ quan công an xác minh.
Tại đây các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh lấy trộm đồ của shop mình.
Hường đã đánh đập và dùng kéo cắt tóc, cắt áo của nữ sinh tên M và còn yêu cầu M phải khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M đã nhắn tin xin lỗi Hường. Tuy nhiên Hường và chồng liên tục nhắn tin đe dọa nữ sinh này.
Ngày 30 tháng 11, gia đình hai cháu M và H đến shop Mai Hường để đưa tiền.
Do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M do không có tiền nên Mai Hưởng đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, cảnh sát hình sự công an tỉnh cũng vừa triệt xóa thành công một điểm đá gà ăn tiền, bắt giữ 11 đối tượng có liên quan.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 3 tháng 12, qua tin báo của quần chúng nhân dân, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng.
Bắt quả tang 11 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống trên địa bàn ấp Rồng Cha.
Xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba con gà đá, 13 xe gắn máy, số tiền gần 15 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cuối giờ chiều qua, một xưởng gỗ rộng hàng ngàn mét vuông ở xa lộ Hà Nội, phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội. Sau nhiều giờ nỗ lực, đám cháy được các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy dập tắt hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, xưởng gỗ rộng hàng ngàn mét vuông trên xa lộ Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội, cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Người dân xung quanh chạy tới tìm cách hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Thời điểm cháy có nhiều tiếng nổ lớn phát ra, ngọn lửa bốc lên hừng hực, đỏ cả một vùng trời.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tp Thủ Đức cùng nhiều đơn vị điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều xe chuyên dụng đến triển khai công tác chữa cháy dập lửa.
Đến 19 h 20 phút, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn, nhiều tài sản bên trong cũng bị thiêu rụi.
Hiện thiệt hại và nguyên nhân đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trong ngày 4 tháng 12, đội 1 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm kiểm tra một kho sản xuất mỹ phẩm.
Tại địa bàn quận 12 và phát hiện một số lượng lớn sản phẩm không đủ điều kiện bán ra thị trường.
Đội 1 Cục Quản lý thị trường tp hcm tiến hành kiểm tra kho hàng sản xuất mỹ phẩm rộng khoảng 500 m hai.
Của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ hóa mỹ phẩm Thiên Lộc Thành.
Trên đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12, phát hiện công nhân đang sản xuất nhiều sản phẩm mỹ phẩm.
Như dầu gội, nước rửa tay, sữa tắm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện gần 4.000 sản phẩm các loại, trong đó có hơn 3.240 chai, 450 hộp giấy.
Thành phẩm các loại cùng số lượng hóa chất công nghiệp, máy móc.
Theo nhận định ban đầu, toàn bộ mỹ phẩm này không đủ điều kiện để bán ra thị trường.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện để sản xuất mỹ phẩm.
Theo quy định tại điểm A khoảng 2 điều 70 Nghị định số 117/2020 NDCP.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản tạm giữ lô hàng để tiêu hủy theo quy định pháp luật.
Ước tính giá trị lô hàng gần 500 triệu đồng.
Được biết, kho hàng sản xuất này hoạt động 3 năm nay, tuy nhiên mới hoạt động lại gần một tháng nay do nghỉ dịch.
Số mỹ phẩm này sẽ được chủ bỏ sỉ tại các chợ, hộ kinh doanh tại tp hcm.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã điều tra khám phá nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân doanh nghiệp trong mùa dịch.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là đối tượng Trần Quốc Hòa, 33 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, khi đi ngang qua một cửa hàng bán điện thoại ở xã Phước Thiền.
Phát hiện có chiếc xe máy dựng trước cửa hàng không có người trông coi.
Chìa khóa cắm trên xe, đã đua nóng rồi mang bán được 6,5 triệu đồng.
Nhưng trên đường về thì bị lực lượng tuần tra phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Hòa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Khi đi ngang qua một nhà một người dân ở ấp Trầu, xã Phước Thiện, huyện Nhơn Trạch thì phát hiện có một chiếc xe đang để dựng trước cửa nhà, không người trông coi và có chìa khóa. Sau đó nảy sinh ý định trộm cắp tài sản. Thì
Tôi đã lấy chiếc xe và chạy đi bán với giá là 6 triệu và sau đó là bị cơ quan công an cảnh sát bắt. Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an huyện Nhân Trạch đã phát hiện điều tra làm rõ 52 vụ.
Bắt giữ 73 đối tượng trộm cắp tài sản và hai chuyên án trộm cắp tài sản.
Khởi tố 5 bị can đã gây ra 20 vụ trộm cắp tài sản.
Cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Khởi tố 8 bị can trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
quản lý đối tượng ra thoát các băng nhóm lên kế hoạch để đầu tranh triệt phá
Phòng ngừa để đấu tranh các loại tội phạm trộm cắp, tuần tra kiểm soát sau 23 giờ đêm và đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, quản lý đối tượng, rà soát các băng nhóm, lên kế hoạch để đấu tranh triệt phá. Đối với loại tội phạm trộm cắp tài sản, công an huyện Nhân Trạch kiên quyết xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật và đưa ra phối hợp với cơ quan tòa án, viện kiểm sát để xét xử nghiêm minh.
Trước những thủ đoạn tinh ranh của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là trong lúc dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Mọi người dân cần có biện pháp phù hợp để tự bảo vệ tài sản của mình.
Không tạo điều kiện để các đối tượng có thể ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian im ắng.
Thời gian gần đây, tình trạng khai thác cát trái phép lại tái diễn trên sông Cái.
Đoạn chảy qua địa bàn các huyện Khánh Vĩnh, Diên Khánh và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn xử lý tình trạng này.
Sông Cái, đoạn chảy qua địa phận huyện Diên Khánh, giáp danh với thành phố Nha Trang.
Những chiếc ghe hút cát được ngụy trang theo kiểu nửa chìm, nửa nổi như thế này.
Để nhằm qua mắt lực lượng chức năng mỗi khi bị kiểm tra.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn giấu ghe hút cát trong những con lạch nhỏ.
Nhiều lau sậy um tùm, che khuất tầm nhìn.
Phải mất nhiều giờ đồng hồ và tăng cường lực lượng.
Các chiến sĩ công an mới có thể kéo được những chiếc ghe hút cát trái phép này lên bờ để xử lý. Qua thực tế các đấu tranh phòng chống các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép, đặc biệt là khai thác cát trái phép lòng sông, thì tôi nhận thấy là hiện nay là.
công an tỉnh khánh hòa đã triển khai nhiều kế hoạch biện pháp
tổ chức lực lượng tuần tra cả trên đường thủy